Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, Trường Đại học An ninh Nhân dân đã tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống nhà trường.
Mùng 9 tháng 10 năm 1963, mùng 9 tháng 10 năm 2023 và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì.
Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dự và chủ trì buổi lễ.
Cách đây 60 năm, dưới làn mưa bom bão đạn của chiến tranh, Trường An ninh Trung ương Cục miền Nam.
Tiền thân là trường Đại học An ninh Nhân dân được thành lập tại căn cứ địa cách mạng Tây Ninh.
Đã có hơn 300 khóa học với gần 40.000 học viên trưởng thành từ mái trường này.
Qua 60 năm xây dựng và phát triển, trường đã đóng góp to lớn cho cách mạng miền Nam.
Cũng như cho sự nghiệp giáo dục đào tạo và bảo vệ an ninh quốc gia.
Phát biểu tại buổi lễ, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an ghi nhận, đánh giá cao những thành tích.
Mà trường Đại học An ninh Nhân dân đạt được trong 60 năm xây dựng và phát triển.
Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng trường sẽ tiếp tục gìn giữ, phát huy truyền thống vẻ vang của ngôi trường anh hùng.
Nỗ lực phấn đấu, đổi mới, sáng tạo, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng lưu ý, Trường Đại học An ninh Nhân dân tiếp tục thực hiện có hiệu quả yêu cầu đổi mới căn bản.
Toàn diện giáo dục, đào tạo, tạo nguồn nhân lực chất lượng cao để thực hiện thắng lợi các mục tiêu chung.
Và mục tiêu cụ thể trong nghị quyết 12 nqtvk ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Cùng với đó là quan tâm xây dựng phát triển đội ngũ giảng viên, cán bộ quản lý giáo dục đủ phẩm chất chính trị.
Năng lực giảng dạy, nghiên cứu và có khả năng hội nhập quốc tế, tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng giáo dục.
Đào tạo, bồi dưỡng, coi đây là nhiệm vụ trọng tâm, bao trùm nhất của trường.
Trường cũng cần nghiên cứu xây dựng chiến lược hợp tác quốc tế về giáo dục, đào tạo và tích cực.
Chủ động trong tổ chức hợp tác quốc tế về giáo dục, đào tạo theo chức năng nhiệm vụ được giao, nhất là với nước bạn Lào, Campuchia.
Bày tỏ đồng tình với quy định về trách nhiệm của các cơ quan chức năng trong đảm bảo trật tự an toàn giao thông được quy định trong dự thảo luật.
Có ý kiến đề nghị dự thảo luật cần bổ sung một cách cụ thể hơn, góp phần đảm bảo tính khả thi và phù hợp với thực tiễn, thống nhất với hệ thống pháp luật hiện hành.
Thưa quý vị, những vất vả hiểm nguy trên trận tuyến đấu tranh phòng chống tội phạm, nhất là tội phạm ma túy, hơn ai hết, người chiến sĩ cảnh sát điều tra hiểu thấu.
Thế nhưng khó khăn không thể cản bước khi nghiệp đã chọn người.
Với Trung tá Chu Văn Thanh, đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Gần 20 năm chinh chiến trên trận tuyến cam go ấy là ngần ấy thời gian miệt mài cống hiến, lặng thầm hy sinh.
Và anh cũng chính là một trong 10 gương mặt vừa được tuyên dương công dân thủ đô ưu tú năm 2023.
Đầu tháng 1 năm 2020, Công an quận Thanh Xuân phát hiện nhóm đối tượng tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Chiêu thức mới, thay vì trả lương, cai thầu trả công hàng ngày cho gần 20 công nhân bằng ma túy.
Để tóm gọn toàn bộ đường dây, phá được chuyên án này đòi hỏi rất nhiều yếu tố.
Khi mà triển khai cái thời điểm giữa đêm thì thời tiết cũng rất giá rét mà chúng tôi cũng phải phân chia nhiều lực lượng.
Thì chúng tôi đã đồng loạt nhiều mũi là ập vào cái khu này.
Và khi mà vào thì chúng tôi đã bắt giữ được cái đối tượng.
Và đây cũng là một trong những vụ án đầu tiên kể từ khi luật tố tụng mới đi vào hoạt động.
Mà công an quận Thanh Xuân bắt được cái vụ là tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đó chỉ là một trong hàng trăm vụ án ma túy được Trung tá Chu Văn Thanh cùng đồng đội triệt phá thành công kể từ năm 2010.
Khi công tác tại đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Thanh Xuân.
Chọn ngành công an để nối nghiệp cha, ngay sau khi tốt nghiệp Học viện An ninh Nhân dân.
Đồng chí được phân công tại công an huyện Ứng Hòa, rồi điều động về công an quận Thanh Xuân.
Và trưởng thành từ một người lính đến khi ở cương vị.
Đấu tranh với tội phạm ma túy là một loại tội phạm rất nguy hiểm.
Thậm chí là nhiều lúc là có những vấn đề rủi ro đến cán bộ chiến sĩ cũng như là tập thể.
Tuy nhiên là đồng chí Thanh luôn nêu gương là người chỉ huy đứng đầu đơn vị.
Góp phần cho đơn vị đội cảnh sát ma túy nói riêng rất đoàn kết và hiệu quả công tác rất cao.
Chấp nhận hiểm nguy thường trực.
Không chỉ cho bản thân mà cả với gia đình và người thân.
Mươi năm trên trận tuyến cam go ấy, chuyên án dù lớn dù nhỏ.
Là đội trưởng, Trung tá Thanh vẫn luôn thường xuyên xuống địa bàn nắm tình hình.
Không chỉ kề vai sát cánh cùng các trinh sát mà còn truyền lửa cho họ trong công việc.
Học hỏi rất nhiều được kinh nghiệm từ đồng chí Thanh.
Đồng chí Thanh là một người đội trưởng luôn sát cánh cùng anh em trong đơn vị.
Luôn chỉ dẫn cho những thế hệ trẻ như chúng tôi.
Cách thức tiếp cận các đối tượng ma túy và cách điều tra khám phá các vụ án.
Đồng chí Thanh. Thì cuối cùng đồng chí này là coi như là trực tiếp.
Là coi như cùng với lực lượng ma túy nói chung và công an phường nói chung, nói riêng.
Thì coi như cùng với chúng tôi thì coi như công tác nắm tình hình của đồng chí cũng rất là sát.
Và có cũng phương sách, đối sách một cách chính xác kịp thời.
Tham mưu cho lãnh đạo quận để triệt phá ổ nhóm ma túy.
Quyết không để tội phạm ma túy có đất sống.
Chỉ từ năm 2016 đến nay, Trung tá Chu Văn Thanh đã cùng với tập thể cán bộ chiến sĩ triệt phá thành công gần 200 vụ án.
Bắt giữ hàng trăm đối tượng với hơn 80 bánh heroin, hơn 40.000 viên ma túy tổng hợp.
Những con số biết nói sau những ngày đêm lăn lộn quên ăn quên ngủ.
Sau mỗi lần đánh án là phút suy tư.
Của người chỉ huy khi ngoài kia tội phạm ma túy vẫn còn ẩn nấp.
Mỗi khi nhìn vào những cái gia đình có những người con em người ta sử dụng ma túy.
Sau đó người ta bị bắt này, sau đó thì bị các loại bệnh xã hội này.
Sau đó thì phải vào những cái trung tâm cai nghiện này.
Có những đối tượng là ngáo đá và gây ra những cái trọng án thiệt hại đến tài sản tính mạng của nhân dân.
Và khi nhìn vào đấy thì chúng tôi thấy là trách nhiệm của người cán bộ.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Chúng tôi nhìn vào đấy để là động lực để chúng tôi đấu tranh với tội phạm ma túy.
Nhằm ngăn chặn tội phạm cũng như là giảm bớt cái nguy cơ mà gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự xã hội.
Không có trong quy chế quy định. Hiện tại, huấn luyện viên Bùi Xuân Hà không còn là huấn luyện viên trưởng của đội tuyển bóng bàn trẻ quốc gia. Cục Thể dục Thể thao có.
Quyết định cho dừng tập huấn đấu.

nhưng mà chưa thật sự đạt cái mục tiêu cái sự quan tâm cái việc tạo tạo huấn luyện

Trước sự bức xúc của dư luận về việc nhiều nghệ sĩ, trong đó có những nghệ sĩ nổi tiếng.
Tham gia quảng cáo các loại sản phẩm, thực phẩm chức năng, mỹ phẩm, thuốc chữa bệnh.
Trên mạng xã hội một cách thái quá, thổi phồng công dụng.
Trả lời báo chí, đại diện vụ pháp chế, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho biết.
Trước đó, Bộ cũng đã ban hành quy tắc ứng xử của người hoạt động trong lĩnh vực nghệ thuật.
Và hiện đang phối hợp với các bên liên quan để xử lý.
Bộ Thông tin Truyền thông sẽ lập danh sách. Bộ Văn hóa thì trên cơ sở cái danh sách.
Và những cái mức độ vi phạm chuẩn mực đạo đức quy định ở trong Bộ Quy tắc ứng xử.
Sẽ có hình thức thông tin phối hợp với các cơ quan liên quan, các cơ quan báo chí.
Con truyền hình về việc là kiểm soát hình ảnh và sự hiện diện của những người đó.
Khi mà xuất hiện trên các cái phương tiện thông tin đại chúng cũng như là ở trong các cái hoạt.
Động về công tác xã hội và cả công tác quảng cáo toàn diện.
Toàn bộ các nội dung về quy trình này thì chúng tôi đã dự.
Dự thảo phối hợp xong giữa hai bộ, lấy ý kiến Bộ Công an, Bộ Tư pháp và các bộ có liên quan.
Cũng đã báo cáo các cấp có thẩm quyền.
Bây giờ thì bước hoàn thiện cuối cùng và chờ chủ trương thì chúng tôi sẽ báo cáo.

Lãnh đạo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch mong muốn.
Bộ sẽ tiếp tục nhận được sự phối hợp đồng hành của các cơ quan thông tấn báo chí.
Trong việc thực hiện những nhiệm vụ thuộc lĩnh vực mà bộ quản lý.
Thưa quý vị, thời gian qua các thế lực thù địch đã triệt để.
Lợi dụng không gian mạng để chống phá bằng nhiều phương thức thủ đoạn khác nhau.
Từ ngụy tạo hoặc là nhân danh chiêu bài đấu tranh cho tự do dân chủ, nhân quyền.
Đến mượn cớ bảo vệ môi trường để tập hợp lực lượng lập các hội nhóm chống đối.
Và nhân dịp kỷ niệm Ngày Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10, mới đây.
Các đối tượng chống phá lại lợi dụng xuyên tạc, công kích về quyền bình đẳng giới.
Ở Việt Nam trên nhiều diễn đàn mạng xã hội.
Chào quý vị khán giả.
Nhiều năm qua, Việt Nam đã thể hiện quyết tâm mạnh mẽ trong thúc đẩy bình đẳng giới.
Và sự tiến bộ của phụ nữ với những chiến lược rõ ràng, nhất quán và phù hợp với thực tiễn.
Giữa lúc dư luận thế giới đang hoan nghênh ca ngợi Việt Nam là một trong những quốc gia.
Hoàn thành sớm nhất mục tiêu thiên niên kỷ về bình đẳng giới và nâng cao vị thế cho phụ nữ.
Thì một số đối tượng lại hằn học với kết quả này, cố tình xuyên tạc về bình đẳng giới của Việt Nam.
Lưu loa rằng Việt Nam vi phạm dân chủ, vi phạm nhân quyền trong bình đẳng giới.
Vu cáo Việt Nam phân biệt đối xử với phụ nữ hay xuyên tạc dưới chế độ đảng trị.
Phụ nữ Việt Nam đang có bất bình đẳng về kinh tế chính trị, bất bình đẳng về thu nhập và vị trí việc làm.
Bằng luận điệu xảo trá, các thế lực thù địch phản động đang âm mưu làm cho một bộ phận nhân dân.
Nghi ngờ về chính sách bình đẳng giới của Đảng và Nhà nước.
Ngay từ khi mới thành lập thì Đảng ta đã xác định là nam nữ bình quyền là một trong những nhiệm vụ chính của cách mạng Việt Nam.
Và Đảng cũng đã có rất nhiều cái chỉ thị là nghị quyết để mà chăm lo phát triển toàn diện cho phụ nữ.
Trong các doanh nghiệp hiện nay thì cơ bản không có sự phân biệt đối xử giữa lao động nam và lao động nữ.
Họ có quyền bình đẳng trong cái việc là tuyển dụng lao động, trong việc độ tuổi cũng như là cái vị trí công việc.
Nếu như trình độ của họ đáp ứng.
Thì họ sẽ được vào những vị trí công việc như nhau.
Đặc biệt đối với lao động nữ thì có riêng những cái quy định dành cho lao động nữ.
Ví dụ như là về quyền thai sản khi họ mang thai chẳng hạn, khi trong quá trình nuôi con nhỏ.
Để tăng sự ảnh hưởng, các thế lực thù địch còn ra sức cổ súy, lôi kéo, thúc đẩy việc hình thành các tổ chức, hội, nhóm đối lập.
Do các đối tượng chống đối cầm đầu là phụ nữ như Hội Phụ nữ Nhân quyền, Hội Bầu Bí Tương thân, Hội Dân Oan.
Với vỏ bọc để bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của phụ nữ.
Nhưng thực chất không phải vậy.
Mục đích của các đối tượng khi lập ra những cái tổ chức này đấy chính là để tập hợp vì những cái là đối tượng là chống đối chính trị, là nữ giới.
Cũng như là kích động lôi kéo là sự tham gia của những phụ nữ là nhẹ dạ cả tin, từ đó là tiến hành các cái hoạt động là chống phá.
chưa dừng lại
Chưa dừng lại.
Các thành viên của các hội nhóm này không ngừng câu kết với tổ chức khủng bố Việt Tân, phát tán thông tin thất thiệt, cho rằng ở Việt Nam.
Phụ nữ bị phân biệt đối xử, chính quyền đàn áp, bắt bớ đối với những phụ nữ bất đồng chính kiến. Phụ nữ Việt Nam là cơ bản là đều.
Rất cảnh giác và không tham gia cái tổ chức này bởi vì.

Các phần tử bất mãn chính trị vẫn ra sức dùng nhiều thủ đoạn để mua chuộc, dụ dỗ, lôi kéo phụ nữ tham gia vào các hoạt động chống phá chính quyền.
Tuy nhiên, không sớm thì muộn, những âm mưu phản động đó sẽ bị phơi bày.
Bình đẳng giới là một trong những mục tiêu phấn đấu của các quốc gia trên thế giới nhằm hướng tới một xã hội tiến bộ, bình đẳng và phát triển bền vững.
Việt Nam cũng không phải ngoại lệ.
Ngay từ khi thành lập, Đảng Cộng sản Việt Nam đã chỉ rõ nam nữ bình quyền là một trong 10 nhiệm vụ cốt yếu của cách mạng Việt Nam.
Điều này được ghi nhận trong Chánh cương vắn tắt của Đảng năm 1900.
Từ đó cho đến nay, bình đẳng giới, coi trọng công tác phụ nữ và trao quyền cho phụ nữ trên các lĩnh vực của đời sống kinh tế, chính trị, xã hội.
Luôn luôn là một trong những mục tiêu chiến lược lâu dài quan trọng của Đảng, Nhà nước ta.
Hiến pháp năm 2013 khẳng định.
Công dân nam.
Nữ bình đẳng về mọi mặt.
Từng bước cụ thể hóa hiến pháp, hệ thống văn bản pháp luật của Việt Nam cũng được hoàn thiện, bổ sung trên cơ sở bảo đảm nguyên tắc bình đẳng giới.
Và được lồng ghép vấn đề bình đẳng giới một cách nghiêm túc.
Việt Nam là một trong số các quốc gia có khung pháp luật và chính sách khá toàn diện, đầy đủ để thúc đẩy bình đẳng giới.
Trong nhiệm kỳ qua, Đảng, Nhà nước tiếp tục ban hành và triển khai thực hiện các chủ trương, chính sách về bình đẳng giới.
Và vì sự phát triển của phụ nữ.
Ban Bí thư Trung ương Đảng đã ban hành chỉ thị số 21 về việc tiếp tục đẩy mạnh công tác phụ nữ trong tình hình mới.
Nhiều văn bản luật được ban hành, sửa đổi, đảm bảo các mục tiêu phát triển bền vững và nguyên tắc bình đẳng giới.
Tạo cơ hội hỗ trợ phụ nữ phát triển toàn diện và từng bước thực hiện, thúc đẩy bình đẳng giới một cách thực chất.
Quyền đầu tiên của con người tức là quyền công dân, mà trong thời kỳ phong kiến thì chúng ta không có, phụ nữ không có cái quyền đó.
Thế nhưng mà khi mà phụ nữ có quyền công dân, tức là họ được tham gia vào các cái hoạt động chính trị xã hội, được học tập văn hóa như nam giới.
Để thúc đẩy sự tham gia của phụ nữ trong lĩnh vực chính trị, Việt Nam đã phê chuẩn nhiều công ước quốc tế và các chương trình nghị sự lớn về thúc đẩy bình đẳng giới.
Trong số 499 người trúng cử đại biểu Quốc hội khóa 15, có tới 151 đại biểu là nữ, chiếm tỷ lệ 30.
Theo báo cáo phát triển con người.
Của UNDP, Việt Nam nằm trong nhóm 1/3 các nước đứng đầu thế giới, đứng thứ tư châu Á về tỷ lệ nữ đại biểu Quốc hội.
Chúng tôi rất hoan nghênh các bước của Việt Nam tham gia vào các cơ chế nhân quyền của thế giới.
Đặc biệt là Việt Nam đã đạt được những kết quả tốt như là về bảo trợ xã hội, về xóa đói giảm nghèo, về bình đẳng giới.
Đó là những lĩnh vực mà Việt Nam đã thực hiện rất tốt.
Trên phương diện kinh tế, phụ nữ đang ngày càng khẳng định được vai trò và vị thế.
Góp phần giúp Việt Nam duy trì được tốc độ tăng trưởng kinh tế cao.
Theo khảo sát của Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Cứ 4 doanh nghiệp tư nhân sẽ có một doanh nghiệp do phụ nữ lãnh đạo.
Nữ giới đóng góp tới 40% của cải cho nền kinh tế Việt Nam.
Riêng trong hợp tác xã nông nghiệp, số lao động nữ chiếm đến 80.
Phụ nữ còn trực tiếp tham gia tất cả những cái từ cái GDP của chúng ta.
Rồi cái GNP cho toàn bộ cái người dân này.
Thì tôi nghĩ rằng là cái sự đóng góp của phụ nữ.
Vào trong sản xuất trên các mặt trận, đặc biệt là nông thôn.
Đặc biệt là nông thôn, cái vai trò đóng góp của phụ nữ rất lớn.
Trong tất cả các lĩnh vực văn hóa, giáo dục, y tế.
Đều có sự công hiến của nữ giới.
Trên phạm vi quốc tế, Việt Nam cũng đã cử các nữ sĩ quan.
Tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Vai trò ngày càng cao của phụ nữ là minh chứng cho những nỗ lực.
Của các cấp các ngành trong quá trình thực hiện bình đẳng giới.
Chúng ta thấy cho trong cái.
Ban lãnh đạo của tỉnh, thế rồi trung ương.
Bây giờ phụ nữ có rất nhiều người là nữ tướng.
Thế rồi phụ nữ bây giờ là đi làm lương ngang với nam giới.
Cái điều này không phải ở nước nào cũng có.
Với chủ trương chính sách phù hợp trong từng giai đoạn phát triển của đất nước.
Việt Nam được Liên Hợp Quốc đánh giá là một trong những quốc gia.
Hoàn thành sớm nhất mục tiêu thiên niên kỷ về bình đẳng giới.
Những kết quả này là minh chứng rõ nét cho thành tựu nổi bật.
Về bảo đảm thúc đẩy bình đẳng giới ở Việt Nam.
Ngày 3 tháng 10 năm 2023, Ủy ban các vấn đề xã hội, nhân đạo và văn hóa.
Của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 78 đã thảo luận vấn đề thúc đẩy tiến bộ của phụ nữ.
Phát biểu tại phiên thảo luận này, phái đoàn thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc.
Đã nêu bật những kết quả và thành tựu Việt Nam đạt được.
Trong bảo đảm quyền của phụ nữ và bình đẳng giới.
Đồng thời khẳng định Việt Nam sẽ tiếp tục hợp tác với cộng đồng quốc tế.
Nhằm thúc đẩy bình đẳng giới và tiến bộ của phụ nữ.
Đây cũng là cơ sở đấu tranh bác bỏ những luận điệu sai trái.
Xuyên tạc của các thế lực thù địch xung quanh vấn đề này.
Đến đây, phần trình bày của tôi ngày hôm nay cũng xin được khép lại.